Hàng tấn chất thải nguy hại không đúng theo quy định. Tại ấp 5 xã An Phước, huyện Long Thành, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an huyện Nhơn Trạch tiến hành kiểm tra.
Phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn Tân Quý Phát sử dụng xe ô tô do ông Trần Thanh Nguyên điều khiển.
Đang thực hiện việc thu gom, vận chuyển 1.210 kg chất thải nguy hại phát sinh từ hoạt động sản xuất.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Easy Sports Vina, khu công nghiệp Nhân Trạch 1.
Qua kiểm tra, công ty Tân Quý Phát không có giấy phép xử lý chất thải nguy hại theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát môi trường đã ra quyết định tạm giữ một xe ô tô và giấy phép lái xe của ông Trần Thanh Nguyên.
Để tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Ngày 13 tháng 2, lực lượng công an tỉnh Cà Mau đã tiến hành kiểm tra và phát hiện một kho hàng.
Có chứa số lượng lớn phân bón và thuốc bảo vệ thực vật không có hóa đơn chứng từ.
Tại xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện 374 kiện hàng.
Với hơn 17.000 sản phẩm thuốc bảo vệ thực vật, phân bón, hóa chất, chất xử lý cải tạo môi trường.
Không có hóa đơn chứng từ, không có danh mục được phép lưu hành tại Việt Nam.
Tổng số hàng hóa trị giá khoảng 500 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cà Mau đã tạm giữ số hàng hóa vi phạm.
Để xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa ra quyết định xử phạt hành chính.
Công ty cổ phần khu công nghiệp Hiệp Phước, địa chỉ tại huyện Nhà Bè.
Thành phố Hồ Chí Minh số tiền 70 triệu đồng do công bố thông tin không đúng thời hạn.
Theo quy định pháp luật.
Cụ thể, công ty cổ phần khu công nghiệp Hiệp Phước đã công bố thông tin không đúng thời hạn.
Trên hệ thống công bố thông tin của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Và trên trang thông tin điện tử của Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội.
Các tài liệu sau.
Báo cáo tài chính các năm 2019, 2020 đã kiểm toán.
báo cáo thường niên các năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi đã kiểm toán
Mười chín 2020, nghị quyết Hội đồng Quản trị số 14.
Ngày 15 tháng 7 năm 2020 về thay đổi nhân sự.
Mùa lễ tình nhân ngày 14 tháng 2 năm nay thì nhiều người dân Hà Nội đã không khỏi thích thú.
Và ngạc nhiên khi những cung đường của thủ đô bỗng trở nên xinh đẹp rực rỡ.
Với sự xuất hiện của một rừng hoa di động khổng lồ.
Rừng hoa khổng lồ này được tập đoàn Eco Park tạo thành bởi 99.999 bông hồng.
Trong 2 ngày 13 và 14 tháng 2, những đoàn xe này đã diễu hành qua một loạt các tuyến phố của Hà Nội.
Với một màu sắc trẻ trung, tràn ngập tình yêu trong ngày lễ tình nhân.
Đặc biệt, đoàn xe đã dừng tại hàng chục điểm để tặng những đóa hoa tươi thắm cho người dân Hà Nội.
Nhiều người dân, công nhân lao động, người bán hàng rong, người khuyết tật đã rất bất ngờ.
Và xúc động vì được tặng hoa trong ngày đặc biệt này.
Đây là hoạt động đầu tiên mở màn một năm chiến dịch mang tình yêu thương vào trong từng sản phẩm của Ecopark.
Thời gian qua, tại một số khu chợ truyền thống và cửa hàng hải sản trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Giá các mặt hàng hải sản đều ghi nhận ở mức tăng mạnh 50%.
Thậm chí có một số mặt hàng tăng tới 100% so với thời điểm trước Tết Nguyên đán.
Cụ thể, tôm sú cỡ 21 đến 25 con một kg trước có giá 250.000 đồng một kg.
Nay được chào bán với giá là 540.000 đồng một kg. Đáng chú.
Ý cua gạch ghi nhận ở mức giá từ 800 đến 900 nghìn đồng một kg.
Trong khi trước Tết là 450 đến 500.000 đồng một kg.
Mực ống tăng lên 350 đến 400.000 đồng một kg.
Nhiều cửa hàng chia sẻ nhu cầu sau Tết Nguyên đán tăng mạnh.
Trong khi nguồn cung giảm do biển động, đầu xuân ngư dân đánh bắt cá chưa nhiều.
Nên dẫn đến việc giá bị đẩy lên cao.
Thưa quý vị, mở hàng với mùa đánh bắt thủy sản trong năm.
Ngư dân dọc các bãi ngang quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đang phấn khởi vì được mùa ruốc biển.
Chỉ trong một buổi đánh bắt thì nhiều thuyền của ngư dân đã thu về từ 5 đến 7 tạ ruốc.
Mang lại thu nhập hàng triệu đồng.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên.
Những ngày đầu năm là thời điểm bước vào vụ mùa rút biển.
Tranh thủ thời tiết thuận lợi, ngư dân tại thành phố Đà Nẵng bắt đầu hoạt động khai thác.
Năm nay tuy sản lượng đánh bắt ruốc biển.
Ít hơn so với mọi năm nhưng đem lại nguồn thu ổn định cho ngư dân.
Từ 4 giờ sáng, một số thuyền đánh bắt gần bờ của người dân phường Thọ Quang, quận Sơn Trà cập bờ.
Chở đầy ruốc tươi.
Nếu thời tiết thuận lợi, ngư dân có thể khai thác cả ngày lẫn đêm.
Trừ chi phí nhân công và xăng dầu, mỗi chuyến biển ngắn ngày có thể mang lại thu nhập vài triệu đồng.
Một đêm gặp thì 7 8 tạ, không gặp thì 3 4 tạ, 5 6 triệu, 6 7 triệu ấy.
Năm nay ít hơn mấy năm.
Là cũng được như tỷ mất mùa ít, có mà cũng ít.
Ruốc biển cập bờ được thương lái thu mua ngay sau đó để kịp phân phối cho các chợ.
Giá ruốc cao hay thấp còn tùy vào độ tươi và chất lượng con ruốc.
Ruốc được thương lái thu mua theo hai loại.
Ruốc mắm có giá từ 10 đến 12.000 đồng một ký, ruốc tươi 30 đến 40.000 đồng một ký.
Năm nay ít hơn nhưng mà có gió.
Đôi lúc thì có 1 triệu 2 triệu.
Năm triệu cũng có.
Đưa vô bón xong rồi đi ra lại đánh. Đánh cỡ 6 giờ là vô rồi.
Theo ngư dân, mùa ruốc bắt đầu từ tháng 11 âm lịch năm trước đến hết tháng 3 âm lịch năm sau.
Thời điểm thuận lợi nhất là sau Tết Nguyên Đán, thời tiết đẹp và biển lặng.
Đây là cơ hội hiếm có trong năm nên bà con tranh thủ khai thác lộc biển với hy vọng kiếm thêm thu nhập.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm lại những tin tức kinh.

Việt Nam sẽ không hạn chế tần suất khai thác các đường bay quốc tế thường lệ bắt đầu từ ngày 15 tháng 2 tới.
Tần suất thực tế phụ thuộc quy định của nhà chức trách hàng không các nước, nhu cầu thị trường.
Cục Hàng không Việt Nam đã thông báo cho nhà chức trách hàng không các nước, vùng lãnh thổ về việc dỡ bỏ hạn chế về tần suất khai thác với các chuyến bay quốc tế.
Tuy nhiên, các quy định về nhập cảnh phòng chống dịch với hành khách vào Việt Nam vẫn thực hiện theo các hướng dẫn của Bộ Công an, Bộ Ngoại giao, Bộ Y tế.
Thông tin các cửa khẩu đường bộ ở tỉnh Lạng Sơn sẽ tạm thời dừng tiếp nhận xe nông sản từ ngày 16 đến ngày 25 tháng 2, khiến giá thu mua nhiều loại nông sản xuất khẩu giảm mạnh.
Sáng ngày 14 tháng 2, giá thu mua mít loại 1 tại một số tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đã giảm còn 16.000 đồng một kg, giảm gần 9.000 đồng một kg.
Trong khi đó, thanh long vừa tăng được vài ngày sau.

Tháng cuối của năm 2021. Tương tự, đất nền và nhà phố biệt thự cũng giảm 38.
Mở phiên giao dịch đầu tuần ngày 14 tháng 2 đúng ngày Valentine, giá vàng SJC mua vào bán ra đang ở mức 62,05 đến 62,75 triệu đồng một lượng.
Cùng lúc, giá vàng thế giới giảm còn 1.858 đô la Mỹ một ounce.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng mua vào đầu phiên sáng ngày 14 tháng 2.
Mức 62,05 triệu đồng một lượng, giá bán ra là 62,75 triệu đồng một lượng.
Chênh lệch giá bán vàng đang cao hơn giá mua là 700.000 đồng một lượng.
Trong khi đó, tập đoàn Doji niêm yết giá vàng mua vào bán ra ở mức 61,8 đến 62,75 triệu đồng một lượng.
Chênh lệch giá mua bán vàng tại Doji đang là 950.000 đồng một lượng.
So với thời điểm cuối năm 2021, lượng xe nhập về Việt Nam trong tháng đầu năm 2022 giảm mạnh.
Chỉ ở khoảng 4.000 xe.
Dù nhiều hãng xe đã có biện pháp kích cầu, nguyên nhân là do thời điểm gần Tết Nguyên đán 2024.
Lượng xe nhập khẩu đã được các hãng nhập về để phục vụ nhu cầu của người dân mua xe trước Tết.
Dự báo sang tháng 2, nhiều mẫu xe nhập khẩu cũng sẽ khan hiếm hàng.
Nên số lượng nhập về có khả năng sẽ còn giảm hơn tháng 1 vừa qua.
Trong thời gian gần đây, Công an tỉnh Cà Mau đã nhận được phản ánh của người dân.
Mà chủ yếu là các hộ kinh doanh về việc bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng là các cán bộ tín dụng của một số ngân hàng đóng trên địa bàn thành phố Cà Mau.
Cùng sự sơ hở mất cảnh giác của bị hại.
Các đối tượng đã ra tay thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Ngày 21 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã thực hiện lệnh khởi tố.
Và bắt tạm giam đối với Huỳnh Hiền Thơm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thơm nguyên là nhân viên tín dụng của một ngân hàng có trụ sở tại thành phố Cà Mau.
Theo khai nhận, từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2021, Thơm lấy lý do là cần tiền cho khách hàng vay để đáo hạn.
Chiếm đoạt của một nạn nhân số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Cũng bằng thủ đoạn như trên, Nguyễn Hải Đăng là nhân viên tín dụng của một ngân hàng có chi nhánh tại Cà Mau.
Đã chiếm đoạt của nhiều người quen với tổng số tiền gần 11,5 tỷ đồng.
Từ đầu năm 2021 đến nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau chúng tôi.
Đã thụ lý giải quyết 10 vụ án vụ việc liên quan đến cán bộ tín dụng của ngân hàng. Một số ngân hàng thì.
Với tổng số tiền thiệt hại là khoảng trên 45 tỷ đồng.
Qua quá trình giải quyết thì cơ quan điều tra đã tiến hành khởi tố vụ án là 5 vụ án và bắt tạm giam 4 bị can.
Còn lại các cái vụ việc khác thì đang tiếp tục để điều tra xác minh làm rõ.
Cũng với Mark là chuyên viên quan hệ khách hàng doanh nghiệp của một ngân hàng có trụ sở tại thành phố Cà Mau.
Lê Sơn Lĩnh được cơ quan phân.
Công giải ngân hồ sơ vay của nạn nhân có địa chỉ tại thành phố Cà Mau.
Lợi dụng vào sự tin tưởng của lãnh đạo công ty, Lĩnh đã dùng thủ đoạn gian dối.
Tự ý làm ba khế ước vay và chiếm đoạt số tiền 1,7 tỷ đồng.
Tiếp đó Lĩnh đã thực hiện hành vi hai lần nữa và chiếm đoạt hơn 2 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra cũng đề nghị bà con là trước khi vay tiền, trước khi ký vào các cái khế ước nhận nợ.
Thì chúng ta nên xem xét, xem kỹ.
Họ từng trang và từng.
Cái hồ sơ từng giấy nhận nợ thì để mình.
Khi mình ký vào đó mình mới biết được số tiền mình là bao nhiêu mình vay tiền.
Và khi thanh toán hoặc trả tiền thì chúng ta nên đến ngân hàng để trả tiền trực tiếp cho ngân hàng.
Chứ không nên giao trực tiếp cho nhân viên ngân hàng thu hộ.
Việc đó thì dễ bị lợi dụng để mà chiếm đoạt tài sản của mình.
Để tránh bị các đối tượng lợi dụng vào danh nghĩa nhân viên ngân hàng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người dân cần hết sức cảnh giác và cần đọc kỹ những thông tin trên các hồ sơ.
Trước khi ký tên.
Tuyệt đối đừng vì sự chủ quan đặt lòng tin nhầm chỗ dẫn đến những thiệt hại không đáng có.